Bộ Y tế xác nhận đã có thêm một trường hợp dương tính với COVID-19 và đây là ca bệnh thứ 16 tại Việt Nam.
Bệnh nhân được xác định là nam 50 tuổi, trú tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Là bố đẻ của một trong những bệnh nhân dương tính với COVID-19 trở về từ Vũ Hán trước đây.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc đã đưa bệnh nhân nam này vào danh sách người tiếp xúc gần.
Được cách ly và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Dù không có biểu hiện ho hay khó thở nhưng lại xuất hiện những biểu hiện thoáng qua của bệnh.
Nên mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân đã được gửi đi xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có 16 người bị bệnh COVID-19, riêng tỉnh Vĩnh Phúc có 11 trường hợp.
Tại các địa bàn phát hiện các ca bệnh, chính quyền địa phương cần tiến hành theo dõi và giám sát chặt chẽ.
Những người có tiếp xúc gần với những bệnh nhân này.
Một số người nghi mắc bệnh cần tiến hành cách ly, lấy mẫu xét nghiệm.